Trong quá trình hội nhập và phát triển, nhiều nét văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc thiểu số đang đứng trước nguy cơ mai một.
Thậm chí biến mất trước ảnh hưởng của các dòng chảy văn hóa hội nhập.
Dân tộc Khơ Mú với điệu hát tôm truyền thống, một thể loại dân ca từng gắn bó mật thiết với đời sống của người Khơ Mú cũng không nằm ngoài quy luật đó.
Nhằm khắc phục tình trạng này, hoạt động bảo tồn đang được các cấp chính quyền phối hợp cùng các nghệ nhân dân gian triển khai tới thế hệ trẻ.
Người Khơ Mú từng có rất nhiều làn điệu dân ca vừa trong trẻo, khỏe khoắn.
Những điệu hát gắn bó mật thiết trong cuộc sống thường nhật như tơm giao duyên, tâm lên rừng, làm nương rẫy hay xuống chợ, đi du xuân.
Những điệu hát này xưa kia từng góp mặt trong hầu hết các ngày lễ Tết, hội hè, những ngày bản làng có việc lớn.
Thì giờ đây dường như vắng bóng.
Người Khơ Mú không có hệ thống chữ viết riêng.
Phần lớn các bài hát đều mang tính chất truyền miệng nên khó lưu giữ lâu dài.
Thêm nữa, lớp trẻ hiện nay không am hiểu về các làn điệu dân ca nên không đam mê học hỏi.
Trong khi thế hệ trẻ đang có nhiều cơ hội tiếp cận với những hình thức giải trí mới, hấp dẫn khác.
Một trong những giải pháp nhằm gìn giữ loại hình nghệ thuật đặc sắc đó là hoạt động truyền dạy và thành lập các câu lạc bộ văn nghệ dân gian ở từng địa phương.
Hiện nay thì là huyện cũng đang khuyến khích các xã, thị trấn thành lập các tổ đội văn nghệ cũng như câu lạc bộ văn hóa văn nghệ trên địa bàn huyện, qua đó để phát huy và giữ gìn các bản sắc văn hóa dân tộc.
Khi mà thành lập cái câu lạc bộ này là xuất phát từ cái lòng ham mê và lòng yêu văn nghệ của tất cả các thành viên trong câu lạc bộ.
Tình trạng mai một của các làn.
Điệu dân ca không chỉ diễn ra ở cộng đồng người Khơ Mú mà còn đang là vấn đề cấp thiết với nhiều nhóm dân tộc thiểu số khác.
Những nỗ lực và cố gắng từ phía chính quyền, cũng như những nghệ nhân dành nhiều tâm huyết cho loại hình nghệ thuật dân gian này, hy vọng sẽ giúp cho các bài hát được phục hồi và duy trì được sức sống lâu dài của nó tới thế hệ mai sau.